Hướng tới chào mừng Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam 19 tháng 4, vừa qua đông đảo đồng bào Cơ Tu tại thành phố Đà Nẵng.
Phấn khởi tham gia liên hoan văn hóa thể thao và phục dựng lễ hội truyền thống người Cơ Tu.
Đây là một trong những hoạt động nhằm bảo tồn và quảng bá những giá trị văn hóa đặc sắc của đồng bào thiểu số sinh sống ở khu vực vùng núi phía Tây Bắc của thành phố Đà Nẵng. Cộng đồng dân tộc Cơ Tu ở thành phố Đà Nẵng hiện có khoảng 1.500 người sống tại các xã Hòa Bắc và Hòa Phú của huyện Hòa Vang. Người Cơ Tu Đà Nẵng hiện nay vẫn còn lưu giữ nhiều giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc thể hiện trong tất cả các mặt đời sống xã hội như luật tục, tổ chức cộng đồng.
sinh sống ở khu vực vùng núi phía tây bắc của thành phố đà nẵng
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé